Thưa quý vị, sáng nay 14 tháng 5, tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã chủ trì cuộc tọa đàm với các doanh nghiệp Trung Quốc tiêu biểu trong lĩnh vực phát triển kinh tế xanh, kinh tế số.
Cùng dự có Đại sứ Trung Quốc tại Việt Nam Hùng Ba và đại diện 19 tập đoàn doanh nghiệp lớn của Trung Quốc.
Thời gian qua, với nỗ lực chung của cả hai bên, quan hệ Việt Nam Trung Quốc đang phát triển ngày càng sâu sắc, thực chất và toàn diện.
Nhất là sau chuyến thăm lịch sử của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tới Trung Quốc và sau đó là chuyến thăm lịch sử tới Việt Nam của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình.
Tại tọa đàm, các doanh nghiệp Trung Quốc và các bộ ngành Việt Nam đã trao đổi nghiêm túc, thẳng thắn, cầu thị, chân thành, trách nhiệm cao, đề xuất các ý tưởng, sáng kiến hợp tác thiết thực để trụ cột hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư ngày càng thực chất, sâu sắc hơn.
Hiện nay, Trung Quốc đã trở thành nhà đầu tư lớn thứ 6 trên 146 đối tác đầu tư của Việt Nam.
Trong năm 2023, hợp tác đầu tư có bước tiến đột phá, Trung Quốc đã vươn lên trở thành đối tác dẫn đầu về số lượng dự án đầu tư mới ở Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định Đảng, Nhà nước Việt Nam luôn coi trọng phát triển quan hệ hữu nghị với Trung Quốc là yêu cầu khách quan, lựa chọn chiến lược và ưu tiên hàng đầu trong tổng thể đường lối đối ngoại.
Thủ tướng khẳng định chính phủ Việt Nam luôn khuyến khích các doanh nghiệp Trung Quốc mở rộng hợp tác, tăng cường đầu tư vào các lĩnh vực Trung Quốc có thế mạnh. Việt Nam nhu.
Và ưu tiên cao như đổi mới sáng tạo, tăng trưởng xanh, chuyển đổi số, năng lượng tái tạo, năng lượng sạch, đô thị thông minh, công nghiệp chế tạo chất lượng cao.
Xây dựng hạ tầng giao thông đường bộ, đường sắt, y tế, giáo dục, xây dựng và triển khai các dự án hợp tác cụ thể trong khuôn khổ các cơ chế hợp tác song phương đã thiết lập và các cơ chế hợp tác đa phương hai bên cùng tham gia.
Trong đó, Thủ tướng mong muốn các doanh nghiệp lớn có năng lực, uy tín của Trung Quốc cùng hợp tác để sớm có những dự án lớn, công nghệ cao, tiêu biểu cho trình độ phát triển của Trung Quốc và phù hợp với nhu cầu của Việt Nam.
Áp dụng các mô hình kinh doanh bền vững trong lĩnh vực kinh tế xanh, kinh tế số, kinh tế tri thức, kinh tế tuần hoàn, kinh tế chia sẻ, tạo điều kiện cho các doanh nghiệp Việt Nam tham gia vào các chuỗi giá trị, chuỗi cung ứng của các tập đoàn, của khu vực và toàn cầu.
Đại sứ Trung Quốc Hùng Ba và đại diện các doanh nghiệp Trung Quốc cảm ơn Thủ tướng Chính phủ đã dành thời gian tham dự tọa đàm.
Sự kiện này cho thấy sự coi trọng cao độ của phía Việt Nam với việc tăng cường hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư với Trung Quốc.
Các đại biểu hoàn toàn nhất trí với các nội dung Thủ tướng đã đề cập, đánh giá cao thông điệp của Thủ tướng Chính phủ về lợi ích hài hòa, rủi ro chia sẻ.
Các doanh nghiệp hàng đầu Trung Quốc khẳng định rất coi trọng thị trường Việt Nam, thông báo về các định hướng lớn, những kế hoạch, dự án, đối tác hợp tác cụ thể trong thời gian tới.
Các doanh nghiệp khẳng định tiếp tục mở rộng hợp tác đầu tư tại Việt Nam, mong muốn gắn bó lâu dài, tham gia tích cực trong tiến trình hiện đại hóa, công nghiệp hóa của Việt Nam.

Các bộ ngành liên quan cùng các hiệp hội doanh nghiệp trong và ngoài nước, các chuyên gia, nhà khoa học về việc xây dựng hoàn thiện nghị định quy định mua bán điện trực tiếp giữa đơn vị phát điện năng lượng tái tạo với khách hàng sử dụng điện lớn.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà khẳng định, việc xây dựng nghị định mua bán điện trực tiếp giữa đơn vị phát điện năng lượng tái tạo và khách hàng lớn phải dựa trên những quy định pháp luật của luật điện lực, là nền tảng tiến tới xây dựng thị trường điện cạnh tranh.
Chính phủ cũng sẽ tách bạch công tác quản lý nhà nước với hoạt động sản xuất, kinh doanh, truyền tải, phân phối điện.
Nghị định này sẽ chỉ tập trung vào đối tượng sản xuất, khách hàng tiêu dùng điện tái tạo, bao gồm các doanh nghiệp sản xuất, dịch vụ thương mại, đơn vị bán lẻ điện trong khu công nghiệp.
Với hình thức mua bán điện trực tiếp qua đường dây riêng, Phó Thủ tướng gợi mở không quy định về giới hạn quy mô công suất, không phụ thuộc vào quy hoạch.
Nhóm này sẽ được quản lý theo các quy định pháp luật về thuế, môi trường, phòng chống cháy nổ, an toàn xây dựng.
Với hình thức mua bán điện trực tiếp sử dụng lưới điện quốc gia, cần phải được tính đúng, tính đủ các chi phí sử dụng hạ tầng vận hành, truyền tải, bảo đảm an toàn hệ thống, phù hợp với các quy hoạch điện lực.

với hình thức mua bán điện trực tiếp qua đường dây riêng phó thủ tướng gợi mở không quy định về giới hạn quy mô công suất không phụ thuộc vào quy hoạch điện quốc gia tính đúng tính đủ các chi phí sử dụng hạ tầng vận hành
Trên nền tảng mạng để mọi người dễ hiểu, dễ tiếp cận. Các doanh nghiệp hàng đầu về công nghệ thông tin cần là kênh kết nối hỗ trợ ngành nông nghiệp trong quá trình số hóa thời gian tới.
Bên lề hội nghị, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang tham quan khu vực trưng bày giới thiệu không gian số về các mô hình ứng dụng công nghệ số trong lĩnh vực nông nghiệp và phát triển nông thôn, những sản phẩm công nghệ được xây dựng và phát triển Make in Việt Nam.
Sáng nay, Báo Nhân dân đã phối hợp với Tập đoàn Dầu khí Việt Nam cùng chính quyền địa phương.
Tổ chức lễ trao tặng hỗ trợ xây dựng 9 căn nhà đại đoàn kết cho người dân khó khăn trên địa bàn xã Trà Côn, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Dự lễ có đồng chí Lê Quốc Minh, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Phát biểu tại lễ trao tặng, đồng chí Lê Quốc Minh cho biết, cùng việc thực hiện tốt nhiệm vụ tuyên truyền, báo Nhân dân luôn chú trọng đến công tác an sinh xã hội.
Kêu gọi các nhà tài trợ đồng hành cùng các chương trình chăm lo đời sống cho đồng bào dân tộc, công nhân lao động hàng năm.
Với mong muốn hỗ trợ một phần nhỏ bé giúp các gia đình chính sách, các hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Người dân vùng đồng bào dân tộc Khmer vơi bớt những khó khăn, có nơi ở khang trang, ổn định cuộc sống để phát triển kinh tế.
Trong thời gian tới, báo Nhân dân sẽ tiếp tục thông tin về tình hình của địa phương, tuyên truyền những thành tựu nổi bật.
Cũng như những khó khăn của người dân.
Để từ đó kêu gọi sự quan tâm của nhiều nhà tài trợ hơn nữa, cùng chung tay hỗ trợ các gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn.
Ở tỉnh Vĩnh Long nói riêng và các địa phương trên cả nước nói chung.
Lãnh đạo báo Nhân dân cũng đã trao tặng quà cho những hộ dân được hỗ trợ nhà.
Hôm nay, đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh cùng các đoàn thể đã thăm hỏi nạn nhân bị thương.
Trong vụ sụt lở tại công ty Than Quang Hành, Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam khiến 4 người thương vong.
Nạn nhân duy nhất sống sót trong vụ tai nạn lao động là anh Lý A Chia, sinh năm 1991.
Quê ở huyện Nậm Bồ, tỉnh Điện Biên. Sau phẫu thuật sức khỏe đã ổn định, đang được hồi sức tích cực.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh cho biết sau khi nạn nhân nhập viện, bệnh viện đã tiến hành.
Hai cuộc phẫu thuật kéo chỉnh khớp vai về vị trí bình thường và kết hợp xương.
bệnh viện đa khoa tỉnh quảng đinh cho biết sau khi nạn nhân nhập viện bệnh viện đã tiến hành hai cuộc phẫu thuật kéo vai về vị trí bình thường